Để chuẩn bị cho việc xây dựng đường đua công thức 1 Grand Prix Hà Nội phục vụ cho giải đua xe F1 vào tháng 4 năm 2020 tới đây.
Những ngày qua, công tác giải phóng mặt bằng đang được tiến hành triển khai hết sức gấp rút.
Về cơ bản, hầu hết người dân đều ủng hộ chủ trương của thành phố.
Tuy nhiên, một bộ phận nhỏ người dân đang sinh sống tại phường Phú Đô còn nhiều băn khoăn.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, hiện tại thì tôi đang có mặt tại khu đất thuộc vào dự án xây dựng đường đua F1.
Do Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội vừa mới phê duyệt.
Hiện tại thì công tác giải phóng mặt bằng đang được tiến hành.
Tuy nhiên thì theo ghi nhận thì có rất nhiều người dân ở nơi đây vẫn còn đang vô cùng băn khoăn và lo lắng.
Bởi vì họ chưa nhận được bất kỳ một cái thông báo cũng như là một cái thông tin gì từ phía Ủy ban nhân dân.
Hay là các cơ quan chức năng có liên quan.
Theo quy hoạch của thành phố Hà Nội, một số hộ dân sẽ nằm trong diện giải phóng mặt bằng.
Để xây dựng đường đua công thức 1 phục vụ cho giải đua xe vào tháng 4 năm 2020.
Khi biết được thông tin, nhiều hộ dân sinh sống ở các tổ dân phố thuộc phường Phú Đô.
Quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội không khỏi băn khoăn lo lắng.
Bởi lẽ những hộ dân sinh sống ở khu vực này đều không có sổ đỏ.
Vì vậy, theo quy định của nhà nước, các hộ dân này sẽ không được nhận tiền đền bù.
Mà chỉ được hỗ trợ một số tiền để di rời sang khu vực khác.
Tôi thì là rất mong muốn là mọi người dân và phường có một cái thông báo cho toàn dân và chăm lo đến dân.
Đấy, thì bây giờ có cái trường đua F1 về đây. Thì chúng tôi ở đây là chúng tôi rất hoang mang.
hôm nay chúng tôi cũng chưa nắm được một phát bản chính thức nào cả
Nhưng mà chúng tôi, dân chúng tôi ở đây là hiện nay là đang hoang mang.
Nó hoang mang thì trường đỗ F1 về đây lấy mà thì sau này rồi chúng tôi không biết là di chuyển đi đâu.
Được biết, cấu trúc đường đua xe F1 sẽ ôm trọn khu liên hợp thể thao Mỹ Đình.
Và một số tổ dân phố ở phường Phú Đô với chiều dài 5,565 km.
Hiện nay, công tác giải phóng mặt bằng, thi công dự án đang được tiến hành hết sức khẩn trương.
Về cơ bản, các hộ dân ở đây đều ủng hộ chủ trương của thành phố Hà Nội về xây dựng đường đua F1.
Tuy nhiên, người dân mong muốn các cơ quan chức năng sẽ thông báo trước một thời gian nhất định.
Để các hộ có sự chuẩn bị trước khi di rời.